Thưa quý vị và các bạn, trước tình trạng sách in lậu được lưu hành trái phép trên thị trường diễn biến ngày càng phức tạp.
Từ tháng 6, Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam đã tổ chức hội thảo chống xuất bản phẩm lậu với sự tham gia của các cơ quan quản lý nhà nước trong lĩnh vực giáo dục, lĩnh vực xuất bản, đại diện cơ quan quản lý thị trường, cơ quan công an, đại diện Cục Sở hữu trí tuệ Vương quốc Anh, các nhà xuất bản của Việt Nam và nước ngoài, các trường đại học, các đơn vị phát hành.
Trong những năm gần đây, vấn nạn xuất bản phẩm lậu lưu hành trái phép trên thị trường Việt Nam diễn biến ngày càng phức tạp.
Với quy mô lớn. Hoạt động in, phát hành xuất bản phẩm lậu là hành vi vi phạm luật xuất bản, vi phạm luật sở hữu trí tuệ, chiếm đoạt bất hợp pháp giá trị vật chất, giá trị tinh thần của người khác, gián tiếp hủy hoại giá trị sáng tạo của tác giả, làm ảnh hưởng tới an ninh, trật tự, văn hóa xã hội. Đồng thời vi phạm pháp lệnh bảo vệ người tiêu dùng để thu lợi bất chính.
Qua thống kê của Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam cho thấy, hoạt động in, phát hành xuất bản phẩm lậu hiện nay có quy mô lớn và diễn biến phức tạp.
Trong số các xuất bản phẩm lậu đang lưu hành trên thị trường, sách giáo dục chiếm tỷ lệ lớn nhất. Không chỉ sách của các nhà xuất bản Việt Nam mà còn có sách của các đơn vị xuất bản nước ngoài, cả trong và ngoài Việt Nam, cũng bị in lậu, phát hành lậu trên thị trường Việt Nam với số lượng không nhỏ.
tại hồ chí minh hồ chí minh hồ chí minh hồ chí minh hồ chí minh hồ chí minh
Thảo, Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam đã thống kê và chỉ ra rất nhiều lỗi sai về hình thức và nội dung trong sách lậu, sách giả như.
Lỗi về sự khác biệt màu sắc ở trang bìa, hình ảnh nhòe, mờ, lỗi sai về mã, sai nội dung trang thông tin, lỗi chính tả, thiếu hụt nội dung, sai nội dung trong sách, v.v.
Việc loại trừ các hành vi in, phát hành xuất bản phẩm lậu, xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ là nhiệm vụ không chỉ của các cơ quan quản.
Nhà nước, của chính quyền các địa phương mà cần có sự góp sức của các chủ sở hữu xuất bản phẩm và của toàn xã hội.
Đồng thời, cần có sự vào cuộc tích cực của các cơ quan chức năng, các lực lượng liên ngành, các nhà xuất bản, các tổ chức liên quan và đông đảo bạn đọc.
Coi đây là nhiệm vụ quan trọng, nhận thức đầy đủ trách nhiệm của mình đối với công tác này, kiên trì kiên quyết từng bước đẩy lùi xuất bản phẩm lậu.
Trong một bài viết đăng báo Nhân Dân có tiêu đề.
Trách nhiệm cộng đồng trong việc ngăn chặn, loại bỏ sách giả, tác giả Đông Á cho biết.
Sách lậu in với số lượng lên đến hàng chục tấn thật sự là câu chuyện gây sốc với không ít người.
Nhưng đó lại là sự thật.
Tháng 8 năm 2004, 20 tấn sách giáo khoa và sách tham khảo in lậu tại công ty trách nhiệm hữu hạn in bao bì gia công Tân Phú Khương, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bị cơ quan chức năng phát hiện và lập biên bản thu giữ.
Sự việc khi đó đã thu hút sự quan tâm của dư luận.
Tuy nhiên, đến nay sách giả vẫn tiếp tục hoành hành với mức độ ngày càng tinh vi khó lường.
Chỉ trong 2 tháng 6 và 7 năm 2019, hàng loạt vụ việc liên quan sách giả bị phát hiện khiến dư luận hết sức băn khoăn, lo ngại.
Cụ thể, ngày 13 tháng 6, cơ quan chức năng tỉnh Bình Định phát hiện 72.602 cuốn sách giáo khoa nghi in lậu.
Tại nhà sách Mỹ Huyền, Bồng Sơn.
Ước tính khối lượng.
Lên đến hàng tấn.
Các cuốn sách này có nội dung giống sách giáo khoa của nhà xuất bản Giáo dục.
Tuy nhiên, chất lượng giấy xấu hơn và tem nhận diện khác với tem của nhà xuất bản Giáo dục.
Chủ nhà sách cũng không cung cấp được hóa đơn chứng từ hợp lệ.
Mới đây, đại diện Ủy ban Nhân dân thành phố Huế cho biết.
Đã giao cho Phòng Văn hóa Thông tin tiến hành các thủ tục hủy việc thí điểm tổ chức không gian sách đường Hai Bà Trưng.
Còn gọi là đường sách thành phố Huế.
Người dân đã nhiều lần phản ánh về tình trạng sách giả, sách lậu được bày bán công khai ở đường sách này.
Tại thời điểm kiểm tra.
Hàng trăm xuất bản phẩm bị phát hiện không có hóa đơn nguồn gốc xuất xứ.
Gần đây nhất.
Trong các ngày từ mùng 8 đến 11 tháng 7.
Tại tỉnh Gia Lai.
Cơ quan chức năng cũng đã thu giữ 3.577 cuốn sách giáo khoa có dán tem giả.
Được tàng trữ bày bán tại ba cơ sở kinh doanh trên địa bàn tỉnh.
Đại diện nhà xuất bản Giáo dục.
Đã xác định đây là sách giả.
Có thể thấy.
Điểm chung của sách bị làm giả là các cuốn sách bán chạy có số lượng phát hành lớn.
Trong các vụ việc liên quan xảy ra trong thời gian qua.
Số sách vi phạm bị phát hiện thường lên đến hàng nghìn.
Thậm chí hàng chục nghìn bản.
Cùng với đó.
Số tiền ước tính đến hàng trăm tỷ đồng đã chảy thẳng vào túi các đầu nậu.
Và chân rết làm nhiệm vụ tiêu thụ sách giả.
không chỉ là sách giả
Không chỉ xuất hiện tràn lan tại các điểm bán sách.
Sách giả còn xâm nhập vào các sàn thương mại điện tử có bán sách.
Các kênh bán hàng trực tuyến như mạng xã hội, trang web.
Với hình thức bề ngoài giống sách thật đến 95.
Không dễ để nhận diện.
Giá chỉ bằng 2 phần ba.
Thậm chí bằng nửa so với sách thật.
Mang lại siêu lợi nhuận cho cơ sở in ấn trái phép.
Nguy hiểm hơn.
Dù sách lậu sách giả có mặt ở mọi thể loại đề tài.
Những sách giáo dục.
Là loại bị làm giả nhiều nhất.
Theo thống kê của cơ quan chức năng.
Từ năm 2010 đến nay.
Có hơn 500.000 bản sách.
Gần 8 tấn bán thành phẩm sách giáo dục.
Bị in lậu, tàng trữ để tiêu thụ.
Tại nhiều tỉnh, thành phố.
Song đây chỉ là con số thống kê.
Trên cơ sở các vụ việc đã bị phát hiện.
Số sách giả lưu hành dựa trên thị trường.
Chắc chắn sẽ còn lớn hơn gấp nhiều lần.
Thực tế, với sự phát triển của công nghệ in ấn hiện nay.
Có cuốn sách bán chạy vừa ra mắt buổi sáng.
Thì đến chiều sách giả đã được giao bán tràn lan trên thị trường.
Đáng buồn là.
Sách giả đang được không ít người tiêu dùng lựa chọn và dung túng.
Thí dụ, bộ truyện Harry Potter gồm 7 tập.
Đang được trào bán trên mạng với mức giá từ
Về giá cả giữa sách giả và sách thật.
Tuy nhiên, vì lợi ích cá nhân.
Nhiều người dù biết rõ đó là sách giả.
Nhưng vẫn sẵn sàng mua và cổ vũ cho việc làm này.
Cho rằng mình có lợi vì mua được sách giá rẻ.
Dù vô tình hay cố ý.
Thì đây vẫn là hành vi tiếp tay cho việc sản xuất và tiêu thụ hàng giả.
Sách giả đã và đang gây hậu quả nghiêm trọng cho đời sống xã hội.
Dễ thấy nhất là sách giả đã làm mất.

Giữa các đơn vị xuất bản làm ăn nghiêm túc, tuân thủ pháp luật.
Với những cơ sở chuyên sống ký sinh, ung dung hưởng lợi nhuận.
Bằng việc sao in trái phép, không mất công tổ chức bàn thảo.
Cũng như thực hiện nghĩa vụ bản quyền.
Đại diện công ty First News Chí Việt cho biết.
Đơn vị hiện có khoảng 1.000 đầu sách giá trị.
Trong đó có khoảng 400 cuốn bán chạy.
Nhưng đã phát hiện 686 đầu sách bị in lậu.
Làm giả, bị xâm phạm, vi phạm bản quyền dưới mọi hình thức.
Thậm chí có bộ sách cùng một lúc có tới 16 nhà in làm giả.
Vì thế, đã có ý kiến bày tỏ sự lo ngại nạn sách giả.
Có thể bức tử ngành xuất bản.
Cùng với thiệt hại lớn về kinh tế do sách giả gây ra.
Cho các nhà xuất bản làm ăn chân chính.
Trực tiếp xâm hại quyền tác giả.
Thì sách giả cũng khiến cho ngân sách nhà nước bị thất thu đáng kể.
Sự lộng hành của sách giả.
Cũng sẽ ảnh hưởng đến uy tín của Việt Nam trong vấn đề bảo hộ quyền tác giả.
Theo quy định tại Công ước Berna mà Việt Nam đã tham gia từ đầu năm 2000.
Việc tiếp tay tiêu thụ sách giả của không ít người tiêu dùng.
Không chỉ ảnh hưởng nghiêm trọng đến hệ thống sách bản quyền của các nhà xuất bản.
Các doanh nghiệp làm sách chính thống.
Mà còn làm tổn hại đến uy tín, danh tiếng của ngành xuất bản trong nước.
Điều này sẽ là nguy cơ dẫn đến việc người đọc trong nước sẽ mất.

Nghiêm trọng hơn, việc dung túng cho sách giả.
Sẽ dẫn tới sự ăn mòn văn hóa đọc, văn hóa thưởng thức của công chúng.
Tâm lý ham rẻ, chỉ mua rẻ sẽ dần tạo thói quen coi thường chất xám.
Coi thường công sức của các tác giả, nhà xuất bản.
Người đọc sách giả về lâu dài sẽ dễ dàng chấp nhận sự kém chất lượng.
Kể cả những lỗi sai về nội dung, hình thức.
Từ đó vô tình tự hạ thấp thẩm mỹ, nhu cầu thưởng thức của bản thân.
Việc chấp nhận sách giả còn góp phần triệt tiêu sự sáng tạo của các tác giả, nhà xuất bản.
Tạo ra một lớp người tiêu dùng méo mó, sẵn sàng chấp nhận cái sai.
Và lan truyền cái sai đó gây ra những tác động xấu cho xã hội.
Thời gian qua tại các địa phương.
Nhất là ở hai thành phố lớn Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng chức năng đã tích cực vào cuộc tuyên chiến với nạn sách giả.
Tuy nhiên trên thực tế, việc xử lý và ngăn chặn còn khá hạn chế.
Các trường hợp bị xử lý mới chỉ như bắt cóc bỏ đĩa.
Chưa đủ khả năng răn đe, ngăn chặn.
Chưa kể sách giả mang đến những nguồn lợi kếch xù cho đối tượng in lậu.
Nhưng mức xử phạt theo quy định của pháp luật còn thấp.
Nên nhiều đối tượng sẵn sàng nộp phạt.
Để lại tái diễn với mức độ liều lĩnh, tinh vi hơn.
Việc áp dụng biện pháp đóng cửa cơ sở in ấn được đánh giá là mạnh tay.
Tuy nhiên, chỉ một thời gian ngắn sau đó.
Cơ sở in ấn mới lại tiếp tục mọc lên và qua nhiều cách thức khác nhau.
Sách giả lại tiếp tục được tuồn ra thị trường.
Để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Nhiều cơ sở in lậu chọn địa bàn hoạt động là khu vực ngoại thành.
Thuê cơ sở tại nhà dân, thường hoạt động vào ban đêm và các ngày cuối tuần.
Và để tạo thị trường tiêu thụ.
Các đầu nậu này sẵn sàng đưa ra mức chiết khấu cao.
Nhằm tuồn sách giả vào các nhà sách lớn, cơ quan, trường học.
Để kịp thời xử lý, ngăn chặn nạn sách giả.
Nhiều văn bản pháp luật đã được ban hành.
Trong đó, theo Điều 344 Bộ Luật Hình sự 2015 sửa đổi.
Tùy các mức độ, người phạm tội trong hoạt động xuất bản.
Có thể bị phạt tiền từ 20 triệu đồng đến 200 triệu đồng.
Phạt cải tạo.
Không giam giữ đến 2 năm hoặc phạt tù từ 3 tháng đến 2 năm, khoản 1.
Hoặc bị phạt tù từ 2 năm đến 5 năm, khoản 2.
Nhưng đến nay, các vụ việc sai phạm liên quan in ấn tiêu thụ sách giả.
Thường mới chỉ bị xử phạt hành chính.
Có thể nói, dù số tiền phạt được áp dụng ở khung cao nhất là 200 triệu đồng.
Thì cũng chưa đủ sức răn đe người vi phạm.
Bên cạnh đó, sự phối hợp giữa các bên.
Liên quan như thanh tra chuyên ngành xuất bản, in, phát hành, công an.
Quản lý thị trường, hải quan, nhà xuất bản, cơ sở phát hành.
Còn thiếu đồng bộ, lực lượng lại mỏng, dẫn đến tình trạng mạnh ai nấy làm.
Cho nên chưa đạt được hiệu quả như mong muốn.
Điều này đã tạo ra nhiều kẽ hở, khiến các đối tượng làm sách giả dễ dàng trục lợi.
Và từ đó, các chợ sách giả, sách lậu vẫn ngang nhiên tồn tại.
Ở các phố Đinh Lễ, Nguyễn Xí.
Phạm Văn Đồng, Láng, Trần Quốc Hoàn, Hà Nội.
Cho dù dư luận thường xuyên chỉ mặt đặt tên.
Trước sự xâm lấn cũng như hậu quả lâu dài của sách giả.
Vào thị trường in, xuất bản và phát hành ở Việt Nam.
Thời gian qua, các cơ quan chức năng, đơn vị xuất bản đã đưa ra nhiều sáng kiến.
Đề xuất như đẩy mạnh kiểm tra, kiểm soát, lập lại trật tự trên thị trường phát hành sách.
Các nhà xuất bản phối hợp, thông tin với các cơ quan chức năng.
Để phát hiện xử lý các hành vi vi phạm.
Hội xuất bản tổ chức các chương trình ký kết giữa ngành xuất bản.
Và các kênh sàn thương mại điện tử thực hiện cam kết không phát hành sách giả.
Tăng cường liên kết, hợp tác giữa các nhà xuất bản và sự trợ giúp của cơ quan truyền thông.
Tuy nhiên, nếu chỉ có sự nỗ lực đơn độc của các cơ quan chức năng, các đơn vị xuất bản.
Trong khi một bộ phận người dân vẫn tiếp tay dung túng tiêu thụ sách giả.
Thì vấn nạn này sẽ không thể giải quyết triệt đề.
Do đó, trong cuộc chiến chống sách giả.
Cần kêu gọi trách nhiệm của cả cộng đồng, nâng cao ý thức tôn trọng pháp luật.
Kiên quyết nói không với sách giả.
Kịp thời phát hiện, tố giác những cơ sở in ấn, kinh doanh sách giả.
Khi không còn môi trường tồn tại, sách giả sẽ tự triệt tiêu.
Sự chung tay của cả cộng đồng không chỉ góp phần lành mạnh hóa hoạt động xuất bản.
Mà còn thể hiện lối sống văn hóa biết trân trọng những giá trị tinh thần đích thực của nhân loại.
Chương trình tạm dừng ở đây.